Để cổ vũ cho đội tuyển của nước nhà, ngay từ rất sớm các cổ động viên từ khắp nơi đã tập trung về sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Nơi sẽ diễn ra trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Người hâm mộ cả nước đều mang một hy vọng, đó là đội tuyển Việt Nam sẽ giành chiến thắng trong trận đấu quan trọng của bảng A.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Trước trận đấu có tính chất quan trọng của bảng A tại mùa AFF Suzuki Cup giữa đội tuyển Việt Nam và đội Malaysia.
Các cổ động viên từ khắp nơi đã có mặt tại thủ đô Hà Nội để sẵn sàng cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Hội cổ động viên ở các địa phương với thành viên quen mặt luôn ủng hộ đội tuyển ở bất kỳ giải đấu nào. Rất là yêu đội tuyển Việt Nam cho nên từ sáng sớm hôm nay từ Quảng Nam chú ba ra ngoài Hà Nội và đến giờ phút giờ đã đến sân Mỹ Đình để ủng hộ.
Ủng hộ cho đội tuyển Việt Nam, nói chung là rất là ngưỡng mộ. Đến giờ phút bây giờ đội tuyển Việt Nam có làm nên những cái thành tích mà bóng đá Việt Nam là nói chung mọi người, con người đều ở trong tim, là rất là ngưỡng mộ đội tuyển Việt Nam.
Với cái niềm tin và chiến thắng thì cũng mong đội tuyển Việt Nam phải thắng từ 2 bàn trở lên.
Và ngay lúc này, như quý vị thấy đấy, tất cả các cổ động viên của chúng ta đã có mặt từ đây từ rất sớm để cổ vũ tinh thần cho thầy trò huấn luyện viên Park.
Và ngay sau đây thì chúng ta hãy cùng lắng nghe cảm xúc của họ.
Những cổ động viên rất nhiệt tình đã có mặt ở đây trong khoảng thời gian rất sớm như thế này ạ.
Xin chào anh, đầu tiên anh có thể giới thiệu một chút là đội cổ động viên của mình đã có mặt ở đây trong khoảng thời gian nào?
Và các anh đã di chuyển ra sao để có mặt tại Hà Nội sớm như vậy ạ?
Xin chào tất cả các anh chị. Tôi đến từ là Duy Phước, Duy Xuyên, Quảng Nam.
Chúng tôi đi ra đây là từ ngày 15 và chiều nay đã tập trung lên đây là lúc là 12.
Giờ trưa. Tất cả các cầu thủ hãy tự tin, tin vào sức mình, mình sẽ chiến thắng.
Vâng, thưa quý vị, như quý vị đã thấy không khí tại đây lúc này đã rất cuồng nhiệt.
Và người hâm mộ luôn tin tưởng rằng Việt Nam sẽ tái hiện lại hình ảnh của mình cách đây 10 năm.
Khi mà lần lượt chiến thắng các đối thủ để giành chức vô địch.
Quý vị ơi, quý vị hãy dừng để giúp cho đội tuyển Việt Nam đi.
Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tự hào hát mãi lên Việt Nam ơi.